Tốt trong dịp mua sắm cuối năm. Thế nhưng không ít các gian thương đã lợi dụng thời điểm này tung ra nhiều chiêu trò khuyến mại ảo, móc túi người tiêu dùng.
Thậm chí trong các đợt xả hàng, giảm giá cuối năm, nguy cơ người tiêu dùng mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng cũng cao hơn.
Những lời chào mời bão sale, giá sập sàn, ưu đãi lớn nhất năm xuất hiện dày đặc.
Trên các trang thương mại điện tử, các cửa hàng, hệ thống bán lẻ cả tháng nay, ngay trước thềm Tết Nguyên đán 2024.
Có thể nói, bên cạnh những cửa hàng thực hiện các chương trình khuyến mại, giảm giá theo đúng quy định, vẫn xuất hiện các cửa hàng giảm giá ảo.
Cùng một sản phẩm nhưng mỗi nơi một giá, cùng giảm giá nhưng mỗi nơi một kiểu, người mua không biết đường nào mà lần.
TV màn hình lớn đang là sản phẩm được các khách hàng quan tâm dịp mua sắm cuối năm.
Tuy nhiên, nếu lưu ý một chút sẽ nhận.
Thấy cùng một mã sản phẩm nhưng giá niêm yết chênh nhau hàng vài triệu, thậm chí lên đến cả chục triệu.
Chúng tôi thực hiện khảo sát với mẫu TV Sony 4K 55 inch KD 55X 80K.
Ở một trung tâm điện máy trên đường Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, chiếc TV này có giá niêm yết là 17 triệu 150 nghìn, giảm giá còn 13 triệu 650 nghìn đồng.
Tham khảo trên trang web của một siêu thị điện máy có tiếng, giá chiếc TV này đã đẩy lên 20 triệu.
Giảm còn 16 triệu 390 nghìn đồng.
Mang theo nhiều băn khoăn, phóng viên chương trình trong vai người mua hàng trực tiếp đến một siêu thị điện máy khác hỏi mua mẫu TV này.
Bất ngờ thay, giá lại đẩy cao thêm một bậc nữa, 23 triệu 800 nghìn đồng.
Giảm giá còn 16.390.000 đồng.
Kèm theo đó là quà tặng và phiếu mua hàng.
thấy cái này đang giảm giá nhiều mà cái này đang giảm giá bốn mươi tám

hàng trưng bày ấy
Thì em nghĩ là chỉ còn hàng sàn thôi.
Thế thì bọn em lại đăng ở trên web bên là đây này, vẫn còn hàng này.
Đây ạ. Giá clear hàng trưng bày ạ.
Cái con này chị bảo hành còn 3 tháng thôi ạ. Chị.
chị bảo hành ba tháng thôi nên mà mới giảm giá năm mươi
vâng đúng rồi ạ
và chỉ vô online thôi
Vâng, đúng rồi. Ừ, và chỉ mua online thôi. Ở đây nếu chị muốn lấy thì em vẫn lên đơn cho chị.
Không được kiểm tra hàng đúng không?

Đây để bọn chị xem trước thôi. Ừ.
Những lời giải thích này của người bán hàng có thỏa đáng?
Trong khi cùng một mã sản phẩm, cùng một hãng sản xuất, nếu hãng chạy chương trình giảm giá thì phải giống nhau.
Tại sao mỗi nơi một giá như thế?
Bên cạnh ma trận giá cả, một trong những chiêu trò thường gặp trong các dịp giảm giá xả cuối năm là đẩy giá lên rồi giảm giá xuống.
Tiếp tục khảo sát tại một siêu thị điện máy.
Chiếc máy giặt nhãn hiệu Electrolux 8 kg EWF 8024 P5SV đang bán với giá 12 triệu 900 nghìn đồng.
Sau khi giảm giá còn 10.490.000 đồng.
Ở một siêu thị điện máy khác, chiếc máy giặt này có giá niêm yết là 12 triệu 800 nghìn đồng.
Sau khi giảm giá lại còn 8 triệu 990 nghìn đồng.
Tuy nhiên, tại một cửa hàng điện máy khác, chiếc máy giặt này còn rẻ hơn giá đã giảm của hai siêu thị bên trên.
Bên cạnh là rất nhiều các tổ chức và cá nhân kinh doanh thì làm ăn nghiêm chỉnh.
Chân chính thì đã cung cấp ra thị trường những mặt hàng là chính hãng, đảm bảo đúng tiêu chuẩn chất lượng, giá cả nó rất là phù hợp với túi người tiền người mua.
Thì cũng có những cái tổ chức cá nhân phải nói làm ăn là không đứng đắn, không chân chính, mà đưa ra những hàng giả, hàng nhái để mong kiếm lời và lợi dụng cái việc đó là làm thiệt hại rất lớn cho người tiêu dùng.
Xu hướng mua sắm online đã và đang trở thành xu hướng tất yếu trong bối cảnh chuyển đổi số và dần dần trở thành một thói quen của người tiêu dùng Việt.
Đặc biệt trong dịp cuối năm, nhiều người chọn thương mại điện tử thay cho chợ truyền thống.
Ưu đãi lên tới 100%, cơ hội săn sale lớn nhất trong năm.
Rất nhiều banner siêu giảm giá được khắp các trang mua bán trực tuyến đưa ra để thu hút khách hàng.
Thế nhưng khi săn sale, không ít người lâm vào những tình huống dở khóc dở cười.
Bạn trẻ này đã chọn săn hàng sale trực tuyến. Tuy nhiên khi nhận hàng, sản phẩm trên mạng một đường, sản phẩm trên tay một nẻo.
Bản thân là một người tiêu dùng thì tôi cũng khá là thích những chương trình khuyến mại cuối năm.
Có thể kể đến là chương trình Black Friday. Thì đợt vừa rồi thì cũng khá là nhiều shop giảm giá quần áo.
Thì tôi cũng tham khảo các trang thương mại điện tử nữa, thì cũng có mua vài sản phẩm.
Tuy nhiên thì nó lại không đúng với chất lượng thật.
Ví dụ như là tôi mua nó kêu là giảm giá 70%.
Thì khi mà sản phẩm về đến nhà thì tôi kiểm tra là cũng gần hết hạn rồi.
Đấy là cái rủi ro thứ nhất.
Có thể kể thêm một cái rủi ro nữa là việc tôi thấy shop bảo là mua một tặng một.
Thì tuy nhiên thì khi đến tay tôi thì nó lại chỉ có một sản phẩm thôi và không được tặng thêm bất cứ một sản phẩm nào nữa.
Với hình thức mua sắm trực tuyến, hàng hóa được phân phối qua các sàn giao dịch điện tử, trang web, mạng xã hội.
Do vậy, người tiêu dùng rất khó xác định nhà sản xuất, nhà phân phối.
Cơ quan quản lý thị trường cũng gặp nhiều khó khăn trong việc phát hiện và xử lý sản phẩm vi phạm.
Do vậy, mua sắm trực tuyến, nguy cơ mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng luôn cao hơn bao giờ hết.
Những cái mua hàng trực tiếp ấy, theo cái phương thức truyền thống ấy, thì nó là như vậy cũng đã thiệt hại rồi.
Bây giờ thì cái thời đại 4.0, cái giao dịch trên các sàn thương mại điện tử, đặc biệt là trên các nền tảng xã hội như là Zalo, Facebook, TikTok, Livestream.
Tuy nhiên đáng nói ở đây ấy, là lại tung hàng giả hàng nhái ra bán cho người dùng thì đây là vấn đề hết sức nghiêm trọng, đáng lên án.
Bởi vì sao? Người ta mua hàng theo phương thức truyền thống ấy là nó có cửa hàng, có người mua người bán nó quen rồi.
Có cái gì đó mà nó có thì còn có thể là khiếu nại hoặc là xử lý đổi lại được.
Thậm chí người ta trả lại tiền nó đơn giản hơn.
Chứ còn trên các trang thương mại, gian hàng thương mại điện tử cũng đã khó, nhưng còn nền tảng xã hội thì cực khó.
Bởi vì thế này, khó thứ nhất rằng là người tiêu dùng không trực tiếp được nhìn thấy ngoài đời và không, xin lỗi, không được sờ mó cái hàng.
Thế và người bán thì nhiều khi.
Chẳng biết là người ta là ai.
Cho nên khi xảy ra thì tôi thấy rất rất nhiều trường hợp là hàng ta quảng cáo một đằng nhưng hàng nhận được một nẻo.
Để kích cầu mua sắm, giúp người dân tiếp cận được các sản phẩm tiêu dùng với giá cả tốt.
Các chương trình khuyến mại giảm giá là vô cùng cần thiết trong các dịp lễ Tết.
Tuy nhiên, để việc này đi vào thực chất, tránh gian thương trục lợi, khiến người tiêu dùng mất lòng tin.
Cần những giải pháp đồng bộ đến từ các cơ quan chức năng.
tháng khuyến mại tập trung quốc gia hai nghìn mười chín
Có gần 100.000 chương trình khuyến mại, gấp đôi so với năm ngoái.
Giúp đẩy mạnh các liên kết chuỗi cung ứng hàng hóa, góp phần bình ổn giá cả.
Tháng khuyến mại Hà Nội năm nay mở ra cơ hội cho người tiêu dùng tham gia trải nghiệm mua sắm.
Tại hơn 1.000 điểm khuyến mại là chuỗi các hệ thống cửa hàng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chương trình khuyến mại lớn nhất năm Shopping Season 2022 đang được triển khai.
Với thời gian khuyến mại kéo dài hơn, dự kiến có khoảng 7.500 chương trình khuyến mại.
Hiện nay, sức mua tại các hệ thống siêu thị.
Hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh được ghi nhận đã tăng từ 25% đến 30% so với tháng trước.
Với chương trình này, rất nhiều các ứng dụng công nghệ đã hỗ trợ người tiêu dùng.
Truy xuất nguồn gốc, kiểm tra thông tin sản phẩm để từ đó bảo đảm quyền lợi.
Cũng như xây dựng niềm tin của người tiêu dùng vào tháng khuyến mại quốc gia.
Ngày mua sắm trực tuyến Việt Nam Online Friday 2022 phối hợp trên nhiều nền tảng thương mại điện tử.
Các đơn vị cung cấp các giải pháp tăng trưởng doanh thu hiệu quả.
Cho hàng nghìn doanh nghiệp Việt và mang lại những quyền lợi thiết thực cho người tiêu dùng.
Khi hàng hóa được giảm giá một cách có hệ thống. Chương trình năm nay thứ nhất đó là cái việc thúc đẩy cái ngày mua sắm trực tuyến quốc gia trong chuỗi các cái hoạt động của tuần lễ mua sắm quốc gia Việt Nam, mà tại đó thì cái hoạt động mua sắm trực tuyến giúp.
Kích cầu tiêu dùng nội địa và tại cái tuần lễ mua sắm trực tuyến này thì những cái hoạt động đẩy mạnh tiêu thụ các cái sản phẩm OCOP, các cái sản phẩm chính hãng, các cái sản phẩm địa phương cũng được chúng tôi đẩy mạnh.
Và đặc biệt là khâu kiểm soát chất lượng hàng hóa trên các cái sàn thương mại điện tử.
Cũng như là các cái trên nền tảng Online Friday cũng được chúng tôi lưu tâm và phối hợp với các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Như Tổng cục Quản lý thị trường, Cục Quản lý cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Cũng như là các cái đơn vị hạ tầng và các cái sàn thương mại điện tử để có thể hỗ trợ người tiêu dùng.
Có được những cái sản phẩm tốt nhất.
Bên cạnh việc tăng cường giám sát.
Xử lý của cơ quan chức năng, người tiêu dùng nên chuẩn bị những kiến thức.
Khi tham gia trong các chương trình giảm giá, khuyến mại cuối năm.
Lao động tích cóp cả một năm là để được sắm sửa cho cái Tết sung túc.
Do đó, mỗi người cần thận trọng, tỉnh táo để tránh tiền mất tật mang khi vướng phải bẫy khuyến mại ảo.
Biết, có kiến thức về tiêu dùng, có kiến thức về hàng hóa.
Và đối với những cái giao dịch thương mại điện tử như thế.
Rồi các nền tảng xã hội như thế.
Thì mình phải hết sức cảnh giác, không nên tin người ta 100%.
Và cũng phải nên mua ở những cái nơi, ví dụ các sàn thương mại điện tử.
Thì có những sàn và những gian hàng đó người ta làm ăn đứng đắn.
Thì mua những chỗ đó.
Thế còn chỗ mà mình cảm thấy không yên tâm hoặc là có điều tiếng, tốt nhất tránh xa.
Đấy là điều, tức là người tiêu dùng là thông thái và tự cứu mình.
Trước khi mình để lâm vào cái tình cảnh là.
Là bị lừa đảo, bị gian dối như thế.
Đấy và chúng tôi mong rằng là các hội thành viên bảo vệ quyền lợi tiêu dùng.
Các tỉnh thành phố rồi các hội chi hội cấp huyện cấp xã.
Là tăng cường thông tin và tuyên truyền cho người dân có cái nhận thức.
Và cái ý thức trong cái chuyện mua sắm, nhất là trong cái dịp cuối năm này.
Người tiêu dùng sẽ nên mua tại những cái shop hoặc là những cái sàn thương mại điện tử.
Mà có đăng ký với Bộ Công Thương.
Khi mà có các cái dấu hiệu về những cái hàng hóa kém chất lượng.
Cũng như không đảm bảo cái yêu cầu của đơn hàng.
Thì người tiêu dùng cần phản ánh trực tiếp với sàn thương mại điện tử.
Và thực hiện những cái chính sách khiếu nại đối trực tiếp với sàn.
Và trong trường hợp mà không giải quyết được.
Thì có thể liên hệ với cái kênh hỗ trợ của chương trình.
Ngày mua sắm trực tuyến quốc gia tại địa chỉ onlinefriday.vn.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng.
Phối hợp với rất nhiều các cái bên liên quan để có thể cùng giải quyết.
Đồng bộ những cái khiếu nại tranh chấp của người tiêu dùng.
Trong tuần lễ mua sắm quốc gia cụ thể.
Đó là Tổng cục Quản lý thị trường và Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Trong kinh doanh thì việc áp dụng những cách thức và chính sách khuyến mại.
Nhằm tri ân khách hàng và kích cầu tiêu dùng là điều tất yếu.
Pháp luật cũng có những quy định rõ ràng về vấn đề này.
Nhằm tạo ra một môi trường kinh doanh cạnh tranh lành mạnh.
Chính vì thế, mọi hành vi thiếu trung thực, lừa dối khách hàng.
Đều cần bị lên án và loại bỏ.
Chương trình tuần này xin kết thúc tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình Alo 389 phát sóng vào tuần sau.
Quý vị có thể liên hệ cung cấp thông tin và phản hồi với chương trình.